Một nguồn tin Palestine cho biết phái đoàn của phong trào Hồi giáo Hamas sẽ đến Ai Cập vào ngày hôm nay.
Để thảo luận thỏa thuận khung về ngừng bắn được đưa ra tại cuộc họp gần đây ở Paris, Pháp.
Phái đoàn Hamas sẽ họp với người đứng đầu cơ quan tình báo Ai Cập Abbas Kamel tại thủ đô Cairo.
Thảo luận về một thỏa thuận khung tạm ngừng giao tranh tại Gaza và trả tự do cho các con tin đang bị Hamas giam giữ.
Đây là kết quả của cuộc thảo luận tại Paris vào ngày 28 tháng 1 vừa qua với sự tham gia của các cơ quan.
Các quan chức hàng đầu của Israel, Mỹ, Qatar và Ai Cập.
Trước đó, người đứng đầu cánh chính trị của phong trào Hamas, ông Ismail Haniyeh.
Cho biết đã nhận được đề xuất ngừng bắn được đưa ra tại cuộc hội đàm ở Paris.
Và Hamas đang xem xét khuôn khổ của thỏa thuận nói trên.
Đây là đề xuất cho một thỏa thuận mới về việc chấm dứt bạo lực ở dải Gaza.
Tạo điều kiện chuyển thêm hàng viện trợ đến giải đất ven biển này.
Và Hamas trả tự do cho các con tin theo từng giai đoạn để đổi lại việc Israel trả tự do cho các tù nhân người Palestine.